Hội Liên hiệp Phụ nữ Tp Hcm vừa phát động phong trào chống rác thải nhựa trong cán bộ hội viên phụ nữ.
Và qua đó lan tỏa ra cộng đồng về việc hạn chế sử dụng túi ni lông và sản phẩm nhựa.
Chương trình chống rác thải nhựa kêu gọi cán bộ hội viên phụ nữ cùng chung tay hạn chế sử dụng túi ni lông.
Sản phẩm nhựa dùng một lần bằng các biện pháp như thường xuyên mang túi đi chợ, hộp đựng đồ ăn chế biến sẵn.
Ly hoặc bình đựng nước khi mua đồ uống chế biến sẵn, mang theo bộ muỗng cá nhân cần sử dụng khi đi ra ngoài.
Phong trào đặc biệt hướng tới việc tuyên truyền vận động các hộ kinh doanh ăn uống, các nhà hàng, khu du lịch.
Hạn chế sử dụng túi ni lông, nói không với rác thải nhựa và các sản phẩm nhựa sử dụng một lần.